Tại Thừa Thiên Huế, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa bắt giữ hai vụ vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ hơn 4 kg cần sa.
Theo điều tra ban đầu vào chiều ngày 13 tháng 12, trên đường Trần Hưng Đạo, tp Huế, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Và khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng Hoàng Thị Thanh Thúy ở 81 Trần Huy Liệu, sinh năm 1991.
Trú tại phường Đông Ba tp Huế, phát hiện và thu giữ hơn 1,8 kg cần sa.
Qua đầu tranh khai thác, số cần sa này là do các đối tượng mua về để bán cho các con nghiện để kiếm lời.
Cũng trong ngày 13 tháng 12, lực lượng công an đã bắt quả tang ba đối tượng Nguyễn Tất Xuân Vinh.
Nguyễn Tất Tân và Lê Huỳnh Nhật Tân, tất cả cùng trú tại tp Huế, đang vận chuyển trái phép hơn 2,2 kg cần sa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.